hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

F1 tự về nhà. Hiện chúng tôi truy vết một số F1 thì có trường hợp về ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, có trường hợp về xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu đã mắc Covid-19. Hiện nay, truy vết thì số ca F1 đã về 6 địa phương. Ông Thuộc lưu ý, khi duyệt phương án cho doanh nghiệp sản xuất thì hồ sơ thể hiện việc tuân thủ phòng chống dịch.
Nhưng thực tế lại khác, số công nhân mà ban quản lý các khu công nghiệp duyệt cho đi lại sản xuất.
Thì địa phương cũng không quản lý được.
Việc xảy ra ở Changxin là rất nguy hiểm vì họ không thông báo.
Không phối hợp thông tin số ca mắc covid mười chín để phòng dịch.
Thậm chí, chúng tôi xác định ca mắc COVID-19 không chỉ ở một phân xưởng.
Như vậy, họ đâu có trung thực và có truy vết được không?
Ông Thuộc gay gắt.
Không chỉ phụ huynh, giáo viên mà cấp quản lý.
Cũng mong Hà Nội sớm mở cửa trường học ở những nơi kiểm soát tốt dịch.
Nhiều ngày không có ca covid mười chín.
Theo bà Trần Thị Thanh Huế, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Một tiết học trực tiếp giá trị hơn nhiều lần học trực tuyến.
Do đó, cả giáo viên, phụ huynh đều mong các trường sớm được phép đón học sinh trở lại.
Theo bà Huế, thành phố nên tính đến mở cửa dần việc dạy, học trực tiếp ở các vùng xanh.
Tương tự quy trình nới lỏng các dịch vụ, cửa hàng tại Hà Nội.
Như có thể cho học sinh đầu và cuối cấp khối 1, 6 và 9 đi học trước.
Sau đó theo dõi diễn biến dịch bệnh.
Bởi từ ngày 25 tháng 8 đến nay, huyện không phát hiện ca mới nào trong cộng đồng.
Đủ đảm bảo an toàn cho học sinh đến trường.
Đồng quan điểm, ông Phùng Ngọc Anh, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Ba Vì cho rằng.
Hơn 2 tháng nay, địa bàn huyện không ghi nhận ca mắc mới.
Học sinh vẫn chưa đến trường do thực hiện chỉ đạo chung của toàn thành phố.
Tuy nhiên, nghỉ học quá lâu sẽ ảnh hưởng đến các em.
Hy vọng thành phố sẽ xem xét cho học sinh lớp 6, lớp 9 và lớp 12 được đi học trực tiếp.
Học sinh trong độ tuổi này đã ý thức được tầm quan trọng của các biện pháp phòng chống dịch.
Và không gặp khó khăn khi thực hiện theo.
Ngoài ba khối lớp trên, ông cho rằng các khối còn lại có thể đi học trực tiếp vào đầu tháng 11.
Khi dịch bệnh đang kiểm soát tốt và các em bắt đầu được tiêm vaccine.
Nếu xét theo dự thảo bộ 15 tiêu chí đánh giá mức độ an toàn trong trường học.
Do Sở Giáo dục Đào tạo cùng cơ quan y tế xây dựng.
Vừa qua, các trường ở Ba Vì đạt khoảng 13 tiêu chí, sẵn sàng mở cửa đón học sinh.
Ông Oanh nhấn mạnh. Ông Nguyễn Văn Hậu, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Mê Linh, Hà Nội.
Cũng bày tỏ, ở huyện vùng xanh, lãnh đạo nên tính toán cho học sinh đầu cấp, cuối cấp đi học trực tiếp.
Khi phụ huynh đi làm, không có người giám sát con học trực tuyến.
Sẽ dẫn đến nhiều nguy cơ không mong muốn với trẻ.
Thậm chí học sinh có thể lén truy cập các trang mạng chứa thông tin xấu, độc hoặc chơi game trực tuyến. Theo ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, ngành giáo dục thủ đô chờ chỉ đạo chung, các trường trên địa bàn luôn sẵn sàng chờ thành phố.
Cho phép học sinh trở lại trường. Hiện 97,6% giáo viên ở Hà Nội.
Hoàn thành tiêm ít nhất một mũi vaccine, tỷ lệ tiêm hai mũi đạt 33.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh bà Nguyễn Thị Lệ khẳng định.
Đến thời điểm hiện tại, cả 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
đã đạt tiêu chí kiểm soát dịch, chuẩn bị sẵn sàng bước vào giai đoạn bình thường mới.
Liên quan đến tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều khu vực ngập sâu.
Đường xá bị chia cắt, người dân phải chạy lũ trong đêm.
Đã ghi nhận những trường hợp bị mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh cho phép sinh viên đã tiêm đủ liều vaccine.
Có điều kiện di chuyển đến trường, được học trực tiếp các học phần thực hành.
Thí nghiệm, đồ án, khóa luận tốt nghiệp.
Trong khi đó, một số trường tại Hà Nội đã lên phương án cho sinh viên trở lại học tập trung.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế về xét nghiệm COVID-19.
Không bắt buộc phải xét nghiệm tất cả các trường hợp.
Chỉ có hai nhóm cần xét nghiệm khi đi lại giữa các địa phương và trên địa bàn.
Ngay sau khi Phú Thọ phát hiện 45 người nhiễm covid mười chín.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai đã ra thông báo khẩn yêu cầu người dân từng đến và về từ Phú Thọ.
Từ ngày 10 tháng 10 trở lại đây, chủ động khai báo y tế.
Vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã xuất hiện thông tin lực lượng chức năng.
Dán niêm phong cửa xe ô tô của người dân.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra sự việc tương tự.
Trong lúc dịch bệnh ở nhiều tỉnh miền Tây có dấu hiệu tạm lắng.
thì hai tỉnh Sóc Trăng và Cà Mau lại trở thành điểm nóng.
Khi vượt lên dẫn đầu số ca mắc COVID-19 trong khu vực.
Việc đi lại của người dân giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh thuận lợi hơn.
Sau khi cơ quan chức năng không yêu cầu kiểm tra giấy xét nghiệm dù tiêm vaccine hay chưa.
Ông Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng ban dân nguyện của Quốc hội cho rằng phải đình chỉ.
cách chức một số lãnh đạo địa phương không tuân thủ nghị quyết một trăm hai mươi bốn
Ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết, Bộ này ban hành hướng dẫn thích ứng.
Theo tinh thần nghị quyết 128, trong đó cố gắng tăng tần suất bay lẫn đường bộ sau ngày 20 tháng 10.

việc triển khai gói hỗ trợ đợt ba còn gặp nhiều khó khăn do ứng dụng thường xuyên bị chậm gián đoạn

thống nhất kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến mười tám tuổi

Trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy, trưởng đoàn công tác đã có nhiều góp ý cho tỉnh Cà Mau.
Trong công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo văn bản mới nhất do Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang ban hành, thủ trưởng các sở ban ngành, đoàn thể.
Và Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố xem xét tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Đang làm việc tại đơn vị hoặc cư trú, tạm trú trên địa bàn được di chuyển giữa các địa phương.
Khi có nhu cầu cần thiết, phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Theo quy định của Bộ Y tế.